hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là không gây sưng đau và ít xâm lấn. Phương pháp thẩm mỹ nội khoa này được FDA đánh giá là an toàn và hiệu quả cao trong điều trị các vấn đề về da liễu và thẩm mỹ.
Tuy nhiên, việc tiêm meso cần được thực hiện bởi các bác sĩ chuyên khoa da liễu, phòng khám uy tín và kinh nghiệm.
Không nên thực hiện ở bất kỳ phòng khám, spa nào không được đào tạo và không được cấp phép áp dụng các loại thuốc tiêm meso.
Đã có không ít vụ việc gặp biến chứng sau khi tiêm meso chỉ vì làm đẹp tại các spa nhỏ lẻ, không có giấy phép.
Mới đây nhất, một cô gái 24 tuổi đến spa gần nhà để nhờ tiêm meso với mục đích muốn căng bóng da.
Thế nhưng chủ spa đã tiêm nhầm sữa rửa mặt cho cô gái, khiến cô phải nhập viện trong tình trạng đau nhức, sưng, thâm đen nhiều vùng trên khuôn mặt.
Theo lời kể của bệnh nhân, trước đó cô có chiết sữa rửa mặt và mang theo meso mua sẵn cùng dụng cụ để tiêm đến spa gần nhà nhờ tiêm để làm đẹp, căng bóng da.
Tuy nhiên, trong khi tiêm, cô gái không thấy meso tan như mọi lần mà thấy đau buốt, da mặt cứng nên đã yêu cầu ngừng tiêm.
Lúc này cô xem lại meso thì bất ngờ phát hiện chủ spa tiêm nhầm sữa rửa mặt mà cô đem theo, meso vẫn còn nằm trong túi.
Lo lắng, cô gái đến ngay bệnh viện địa phương để thăm khám, sau đó được chuyển lên bệnh viện Bạch Mai.
Tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai, cô gái xuất hiện đau nhức nhiều vùng mặt, gò má phải sưng nhiều, có khối cứng dưới da mà xuất hiện nhiều điểm sưng tại các mũi tiêm, bầm tím không đều.
Qua đó có thể thấy tầm quan trọng của kiến thức, hiểu biết và kinh nghiệm trong việc tiêm meso. Đó không chỉ đơn giản là tiêm một thứ gì đó vào mặt mà cần cả quá trình trước, trong và sau khi tiêm cần tuân thủ theo nguyên tắc nào.
Để hiểu rõ hơn, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa da liễu Bệnh viện Bạch Mai.
Trước khi thực hiện, chúng ta nên được bác sĩ tư vấn kỹ càng. Chúng ta nên chia sẻ cho bác sĩ là mình đã bị bệnh gì, có tiền sử dị ứng cái gì hay không, có đang bị đồng mắc bệnh gì hay không.
Và đang dùng thuốc hoặc là sản phẩm gì hay không. Bởi vì có những loại thuốc mà khi chúng ta nói ra thì bác sĩ sẽ chỉ định ngay là sau 1 tuần hoặc 2 tuần chúng ta mới được tiêm.
Vì nếu như mà chúng ta dùng những loại thuốc chống đông máu hoặc là có nguy cơ bệnh tim mạch thì chúng ta cũng không thể nào mà tiêm ngay được thời điểm đấy.
Mà phải sau khi một thời gian chúng ta ổn định rồi thì chúng ta mới có thể sử dụng được. Và sau đấy chúng ta còn phải theo dõi nữa cơ mà.
Cho nên trước khi sử dụng biện pháp đấy thì chúng ta cần phải được tư vấn bác sĩ kỹ càng.
Và chúng ta cần được phải biết được là cái tình trạng da chúng ta dùng.
Sản phẩm gì, nhãn mác như thế nào, sản phẩm có đủ chất lượng hay không, và cơ sở có đảm bảo uy tín hay không, và tay nghề của bác sĩ có đảm bảo hay không.
Chúng ta chia sẻ tình trạng của bản thân và chúng ta nắm được là những cái sản phẩm mà chúng ta đưa vào trong cơ thể.
Thì chúng ta sẽ có được cái tâm lý an tâm khi làm.
Tiếp theo nữa là trong cái quá trình làm thì khi chúng ta đã có được cái sự tin tưởng từ ban đầu rồi.
Thì hoàn toàn gần như là chúng ta có thể yên tâm khi chúng ta làm sản phẩm, làm thủ thuật.
Nhưng tuy nhiên nếu chúng ta cảm thấy ví dụ như chúng ta khi chúng ta bôi thoa sản phẩm, bôi tê chẳng hạn.
Chúng ta có triệu chứng hoặc là khi làm chúng ta có bất cứ vấn đề gì mà cảm thấy cơ thể không ổn.
Thì chúng ta có thể phải báo, chúng ta chắc chắn là phải báo rồi.
Thì đôi khi là một số khách hàng hoặc một số bệnh nhân của mình là đôi khi là sợ.
Sợ bác sĩ, sợ bất cứ là không dám nói cái gì cả.
Thế thì như vậy tức là bệnh nhân không hợp tác.
Thì cần cái người bác sĩ khi mà thực hiện thủ thuật.
Thì cần nhất là khách hàng hoặc là bệnh nhân chúng ta.
Tác, tức là đôi bên có cái sự hợp tác lẫn nhau.
Thì như vậy là cái cuộc gọi là cái thủ thuật đấy.
Nó diễn ra một cách tốt đẹp và kết thúc nó thuận lợi hơn.
Ví dụ như là bệnh nhân thấy đau quá hoặc là cần nghỉ ngơi.
Hoặc là cảm thấy chóng mặt.
Đấy, hay là có bất cứ triệu chứng gì, ví dụ buồn nôn.
Thì cần phải nói, có thể lúc đấy các bạn không nói, các bạn phải đưa tay hoặc là ra dấu.
Thì khi mình làm thì mình luôn luôn tư vấn bệnh nhân là nếu như có bất thường gì có thể giơ tay lên hoặc là cử động động tác tay.
Thì khi đấy chúng ta sẽ được biết hiểu được là bệnh nhân chúng ta hoặc khách hàng chúng ta cần cái gì, mong muốn cái gì ở thời điểm đấy.
Đấy. Và nếu như mà chúng ta sau khi thực hiện thủ thuật xong.
Thì chúng ta cần nhất nữa là thực hiện đúng theo như lời dặn của bác sĩ.
Chúng ta cần phải giữ gìn da sạch.
Cần phải đầu tiên là sau khi làm xong thì chúng sẽ được chăm sóc da sau khi làm bằng cách đắp mặt nạ để giảm sưng nề hoặc làm cái gì đấy.
Thì sau khi làm xong về nhà, chúng ta có thể cần phải sử dụng thuốc uống hoặc bôi. Theo.
Đơn thuốc hoặc là lời khuyên của bác sĩ.
Có thể phải giữ gìn da sạch.
Không nên vận động, tránh những cái vận động mà nó ra mồ hôi quá sớm hoặc là dùng make up hoặc là trang điểm.
Bởi vì khi da chúng ta đang bị tổn thương thì chúng ta không nên sử dụng những cái đó.
Đấy thì nó sẽ làm cho da chúng ta mô hình chung có thể bị tổn thương hơn.
Thì chúng ta cần phải tuân thủ theo lời khuyên của bác sĩ và của chuyên gia.
Thì như vậy thì cái thủ thuật chúng ta mới thực hiện gọi là thành công và bước đầu gọi là có hiệu quả.
Để sau đấy làn da chúng ta.
Sau khi chúng ta đã lành thương tổn ra rồi.
Sau khi thực hiện thủ thuật đấy lành thương tổn ra rồi.
Thì sau khoảng 1 đến 2 tuần thì da chúng ta sẽ đẹp dần lên.